Tỉnh Quảng Ngãi đã có nhiều đầu tư hỗ trợ miền núi khắc phục vùng bị sạt lở, di rời dân đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, hàng năm miền núi tỉnh Quảng Ngãi xuất hiện nhiều điểm vị trí sạt lở mới.
Chưa thể di rời kịp thời người dân, học sinh ở các điểm trường vùng ven sông núi sạt lở luôn sống trong lo sợ khi mùa lũ về.
Điểm trường tiểu học Trà Khê, xã Trà Khê, huyện Tây Trà nằm sát dưới chân núi Thôn Sơn.
Lớp học thì tạm bợ xuống cấp. Vậy mà hơn 100 em học sinh cùng các thầy cô giáo tại điểm trường này.
Hàng ngày còn luôn phải đối mặt với nỗi lo sạt lở vùi lấp. Thì bản thân tôi thì rất là lo. Thứ nhất là học sinh ở xa mà đi đến đây là qua những cái vùng mà đất cô sạt lở, hai nữa là cây cối sợ đổ vào trường này là bản thân tôi cũng không an tâm. Thứ ba nữa là phía sau là đất cũng sợ là đổ xuống cái điểm trường này lúc nào không.
Đã nhiều năm nay, gia đình ông Nguyễn Văn Sinh ở thị trấn Trà Xuân, huyện miền núi Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Luôn phải sống chung với tình trạng sạt lở đất do mưa lũ.
Trong mùa mưa năm trước, gia đình ông phải chủ động di rời sang nhà người thân để bảo vệ tính mạng và tài sản của gia đình.
Mặc dù gia đình ông đã trồng tre và dùng nhiều biện pháp khác để giữ đất.
Thế nhưng hàng chục mét vuông đất của gia đình đã bị cuốn theo dòng lũ dữ.
Nói chung là chuẩn bị là đề phòng là coi như này. Rồi u mưa rồi đó mình cho để lạnh lẽo đó coi như nữa có hầu nửa đêm vậy coi như dở cửa dở đùa nhã thôi chứ.

Theo khảo sát của huyện Trà Bồng và Tây Trà, hai huyện miền núi có khoảng 5 điểm nguy cơ sạt lở.
Tập trung ở các khu dân cư ven sông Trà Bồng và các khu dân.
Tại các khu vực này, vị trí sạt lở lấn sâu vào khu dân cư.
Các điểm trường học đe dọa trực tiếp tính mạng hàng trăm hộ dân và các học sinh.
Để đối phó tạm thời, bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân.
Chính quyền địa phương đã triển khai nhiều biện pháp gia cố tạm thời chống sạt lở.
Đồng thời chủ động di rời dân khi có mưa lũ lớn về.
Hiện nay thì do cái nguồn vốn để mà đầu tư, để mà cái công trình này thì nó rất là lớn.
Cho nên là huyện cũng đã đề nghị tỉnh để mà cho chủ trương đầu tư để mà kịp thời khắc phục trong mùa mưa này.
Mặc dù các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi đã có nhiều biện pháp đối phó với tình trạng sạt lở do mưa lũ.
Nhưng đây cũng chỉ là những giải pháp tình thế trước mắt.
Nếu không có các biện pháp khắc phục và xử lý triệt để, tình trạng sạt lở đất.
Thì người dân và thầy trò ở các điểm trường, khu dân cư vùng núi cao.
Vẫn còn phải sống trong nỗi lo lắng khi mưa lũ bất ngờ xảy ra.